Từ ngày 16 tháng 12 năm 2018 cho đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2019, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An đã phát lệnh tới các đơn vị địa phương đồng loạt ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an toàn an ninh trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Để bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người dân vui Tết, đón xuân Kỷ Hợi 2019 cũng như các hoạt động đầu năm 2019, ngày 15 tháng 11 năm 2018, Công an tỉnh Nghệ An đã ban hành kế hoạch về mở đợt cao điểm tấn công tội phạm, với mục tiêu phấn đấu điều tra, khám phá các vụ án hình sự đạt trên 81%, án nghiêm trọng đạt trên 90% và án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Chỉ đạo các biện pháp nhằm đấu tranh, trấn áp và xử lý các loại tội phạm nổi lên như giết người, cố ý gây thương tích, cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản, chống người thi hành công vụ.
Với quyết tâm cao, Công an tỉnh Nghệ An sẽ tập trung công tác lãnh đạo, chỉ đạo, phối hợp tốt với các cơ quan ban ngành, đoàn thể, các tầng lớp nhân dân để làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm và vi phạm pháp luật, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui Tết đón xuân Kỷ Hợi 2019 an toàn, lành mạnh.